Chỉ vì đi trên đường thấy một số phụ nữ cãi nhau nên đứng xem bị nhóm người lạ đuổi đánh.
Vậy mà một đối tượng trong băng nhóm áo cam lại kéo vây cánh, hò hét đi đánh để trả thù.
Hậu quả của việc thiếu suy nghĩ, hành động kiểu côn đồ đó đã khiến gần cả trăm người vướng vào vòng lao lý. Vào giữa năm 2020, clip ghi lại cảnh băng nhóm giang hồ mặc áo màu cam mang hung khí gây náo loạn đường phố, lao vào đập phá một quán ốc ở quận Tân Bình, khiến dư luận bức xúc. Sau đó, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã trấn áp, bắt giữ nhiều đối tượng liên quan cùng hàng loạt tay anh chị giang hồ khác là băng nhóm đối thủ của băng nhóm áo cam. Được biết, số lượng bị cáo trong vụ án này lên đến 94 người được xét xử trực tuyến. Một điểm cầu tại Trung tâm phòng xét xử trực tuyến, trụ sở Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và điểm cầu thành phần tại trại tạm giam Chí Hòa thuộc Công an thành phố Hồ Chí Minh. Cụ thể, vào đầu tháng 6 năm 2020, mạng xã hội lan truyền clip ghi lại cảnh cả trăm đối tượng đi trên xe máy chạy.
chạy đến bãi đất chống bên hông trường mầm non đông nam á
Cùng nhiều đối tượng khác tập trung tại bãi xe của Lực. Tuấn B bảo Lai lấy ô tô chạy đến bãi đất trống bên hông trường mầm non Đông Nam Á, chở 40 chĩa cất giấu trước đó và gom hung khí của các đồng phạm trở về bãi xe của Lực.
Còn xong mượn xe ba gác, bảo Linh chở khoảng 40 chĩa giấu ở xóm đình.
Trên đường Phạm Văn Chí, phường 7, quận 6 đến bãi xe của Lực.
Phân phát cho Song, Phúc, Sơn, Đậm, Hòa, Trường, Nguyện, Xuyên, Huỳnh, Lai, Mộng, Bình, Phát Lép để đi đánh nhau.
Riêng nhóm Nguyễn Thanh Long, Nguyễn Đức Lợi, Lưu Thành Đại, Nguyễn Ngọc Phước, Diệp Minh Hùng, Nguyễn Văn Trung.
Và nhiều đối tượng khác tập trung tại xóm chùa trên đường Lý Chiêu Hoàng, phường 10, quận 6.
Để chờ Tuấn gọi sẽ cùng đi đánh nhóm Mai Nguyễn Xuân Thành.
Cùng thời điểm này, sau khi hẹn đánh nhau với nhóm Phát Lép.
Mai Nguyễn Xuân Thành lên mạng Facebook nhắn tin trong nhóm Long Gia là.
Nhóm Tuấn và Giót đang đập phá nhà Thành và hẹn 20 giờ sẽ sáp tại cầu nước lên.
Để kêu gọi thêm người hỗ trợ, Mai Nguyễn Xuân Thành nhờ Dương Đại Trí, Trí Nhảm, Lâm Quốc Trí, Duy Phương.
Và nhiều đối tượng khác chuẩn bị hung khí để đi đánh nhau với nhóm Phát Lép.
Trí Nhảm nhờ Nguyễn Ngọc Tuyền, Vũ Trí Linh gọi thêm đồng phạm, chuẩn bị hung khí.
Trí Nhảm còn bảo Nguyễn Vũ Linh gọi điện nhờ Nguyễn Minh Tuấn tìm địa điểm để tập trung người.
Minh Tuấn đồng ý, gọi điện cho Trần Thị Kim Ngân hỏi mượn nhà xưởng gia công vớ.
Của Ngân tại ấp 1 xã Tân Kiên, huyện Bình Chánh.
Ngân đồng ý.
Minh Tuấn liền thông báo cho Linh biết địa chỉ nhà xưởng của Ngân.
Đến khoảng 20 giờ cùng ngày, nhóm Chí Nhảm cùng Mai Nguyễn Xuân Thành.
Tuấn, Ngọc, Tuyền, Khoa, Thuận, Tứ, Phát, Sang, Lộc, Lâm, Minh Trí, Man, Anh Tuấn.
Duy, Tài, Đông, Thiện, Xuyên, Phát, Huy, Nhí, Lương, Cường, Hùng, Quốc Duy, Việt, Lợi, Minh Lợi, Đạt.
Kiệt, Nhật Sang, Thiện Phúc, Phụng, Minh Tân, Thanh Tùng, Bá Thành điều khiển xe máy.
Mang hung khí tập trung tại nhà xưởng của Ngân.
Một lúc sau, dưới sự chỉ đạo của Nguyễn Ngọc Tuyền, hai đối tượng điều khiển xe ba gác.
Chở nhiều loại hung khí cùng áo màu cam, loại áo lưới dùng để mặc tập bóng đá.
Tại đây, các đối tượng ngồi sau xe máy chưa có hung khí thì được Trí Nhảm và Mai Nguyễn Xuân Thành.
Phát chĩa, đào, mã tấu hoặc chai bia có chứa xăng, cùng với một áo màu cam mặc vào để phân biệt.
Khi đánh nhau, tránh nhầm phe mình.
Sau đó, nhóm này lái xe máy rầm rộ đi tìm nhóm Phát Lép, Tuấn để đánh.
Còn Nguyễn Vũ Linh thấy đông người nên bỏ về trước.
Sau khi các đối tượng đi hết, Nguyễn Minh Tuấn bảo Nguyễn Tấn Phát và một số đối tượng khác.
Dọn dẹp nhà xưởng, gọi điện cho Phạm Tuấn Cường đến xóa hết các dữ liệu camera lúc nhóm này tụ tập.
Tháo bỏ ổ cứng của đầu thu camera.
Lúc này, Trí Nhảm dẫn đầu các đối tượng chạy xe máy thành đoàn qua các tuyến đường.
Song Hành, Trần Đại Nghĩa, vòng xoay An Lạc, quốc lộ 1A, Tên Lửa, đường số 7, đường số 6.
Rồi đến quán Ốc Hương, đường số 6, khu phố 8, phường An Lạc A, quận Bình Tân.
Các đối tượng tập trung trước quán ốc hương gây náo loạn cả đoạn đường.
Mai Nguyễn Xuân Thành la lớn, Tuấn đâu, ra đây tao lấy đầu mày.
Lúc này, anh Lâm Thành Long đang ngồi ăn uống trong quán, cầm điện thoại lên nghe cuộc gọi.
Nhóm Chí Nhảm tưởng anh Long quay phim mình, Mai Nguyễn Xuân Thành hô to, vô chém.
Nhiều đối tượng cầm hung khí xông vào quán đập phá tài sản, gây thiệt hại hơn 5,4 triệu đồng.
Và đâm anh Long gây thương tích 35%.
Ngày 13 tháng 9 năm 2023, Tòa Gia đình và Người chưa thành niên, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Tiếp tục xét xử vụ án xảy ra tại quán Ốc Hương ở quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau 3 ngày xét xử, vụ án 94 bị cáo về các tội hủy hoại tài sản, gây rối trật tự công cộng.
Cố ý gây thương tích tại quán ốc hương đã xong phần xét hỏi.
Khi 94 bị cáo lên xe trở về trạm giam, hội đồng xét xử thực hiện nghị án để đưa ra bản án đúng người đúng tội.
Theo nhận định của đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân, hành vi của các bị cáo gây mất an ninh trật tự.
Nguy hiểm cho xã hội, coi thường pháp luật, coi thường tính mạng, tài sản của người khác.
Do đó, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị hội đồng xét xử có bản án đủ sức răn đe, giáo dục các bị cáo.
Sau những buổi xét hỏi, tranh luận tại phiên tòa, những câu trả lời của các bị cáo khiến người tham dự phiên tòa không khỏi nhói lòng.
Là học sinh đang đi học, phạm tội khi mới 16 tuổi, bỏ học giữa chừng, không việc làm.
Sau 7 ngày xét xử, ngày 18 tháng 9 năm 2020, Tòa gia đình và người chưa thành niên thuộc Tòa án Nhân dân Tp Hcm.
Đã kết thúc phiên sơ thẩm xét xử 94 bị cáo trong vụ hỗn chiến tại quán Ốc Hương.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt các bị cáo Mai Nguyễn Xuân Thành, sinh năm 1996,
Năm tù, Dương Đại Trí sinh năm 1990, 11 năm 6 tháng tù, 16 bị cáo khác đồng phạm với Thành và Trí.
Về ba tội cố ý gây thương tích, hủy hoại tài sản và gây rối trật tự công cộng từ 3 năm 9 tháng tù đến 9 năm 6 tháng tù.
Bị cáo Hồ Chí Linh sinh năm 1993, 4 năm 6 tháng tù và Trần Thanh Tuấn sinh năm 1984, 6 năm tù.
Về tội gây mất trật tự công cộng, đồng phạm Linh và Tuấn cùng tội danh gây rối trật tự công cộng.
Bị cáo bị tuyên từ 3 năm 11 ngày tù đến 3 năm 6 tháng tù.
Về tội cố ý gây thương tích, bị cáo Phạm Anh Kiệt sinh năm 2004, 3 năm 3 tháng 2 ngày tù.
Đào Minh Thiện, sinh năm 2004, 2 năm 8 tháng 26 ngày tù. Lê Tuấn Kiệt, sinh năm 2005, 2 năm 6 tháng 6 ngày tù.
Theo hội đồng xét xử, hành vi của các bị cáo đã gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự, cần xử nghiêm.
Tuy nhiên, xét thấy các bị cáo thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải.
Nên đã tuyên phạt các bị cáo mức án trên đủ răn đe, giáo dục.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình đã hết. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.